Một thanh niên vào cửa hàng bán điện thoại rồi vờ hỏi mua chiếc iPhone 14 Pro Max.
Sau khi nhân viên đem điện thoại ra thì đối tượng liên tục đưa ra những yêu sách khác.
Rồi dùng thủ đoạn đánh tráo.
Vụ việc vừa xảy ra tại một cửa hàng ở quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Camera an ninh của cửa hàng điện thoại di động tại địa chỉ số 293 đường 3 tháng 2, phường 10, quận 10.
Ghi lại lúc 10 h 20 phút ngày 12 tháng 10.
Có một nam thanh niên đeo khẩu trang mang theo túi sách đi bộ vào bên trong cửa hàng.
Người này vừa hỏi mua điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Sau khi được nhân viên mang điện thoại ra.
Nam thanh niên cầm trên tay ngó qua rồi tiếp tục yêu cầu nhân viên lấy ra ốp lưng để xem.
Khi nhân viên quay lưng đi, nam thanh niên ngó xung quanh.
Khi thấy không có ai để ý liền nhanh chóng cho chiếc điện thoại thật vào giỏ xách.
Đồng thời móc hộp điện thoại mô hình demo ra và để lại trên bàn.
Để đánh lạc hướng và tìm cách tẩu thoát.
Đối tượng vừa nghe điện thoại rồi đi ra ngoài nói chuyện.
Khi vừa bước ra cửa, đối tượng đi bộ vài bước rồi nhanh chóng chạy thoát.
Sau khi đối tượng tẩu thoát, nhân viên kiểm tra hộp điện thoại.
Thì phát hiện là điện thoại mô hình và chỉ có giá trị từ 200 đến 300 ngàn đồng.
Còn chiếc điện thoại bị lấy đi có giá trị gần 24 triệu đồng.
Vụ việc đã được chủ cửa hàng trình báo tới công an.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 đã tiếp nhận và vào cuộc điều tra truy.